Ập vào một nhà nghỉ tại thị trấn Hiệp Phước, công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai bắt quả tang 7 đối tượng đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Đối tượng gồm 5 nam 2 nữ bị bắt giữ khi đang bay lắc tại nhà nghỉ Minh Hoàng Minh Hùng ở khu phố Phước Mỹ, thị trấn Hiệp Phước.
Thu giữ tại hiện trường một gói ni lông hàn kín bên trong chứa tinh thể màu trắng, một viên nén màu xám cùng các dụng cụ sử dụng ma túy.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an đã bắt giữ Lê Văn Toàn, 50 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai, là chủ quản lý nhà nghỉ.
Phạm Hồng Nghĩa, 25 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai và Huỳnh Văn Tươi, 22 tuổi, quê tỉnh Đồng Tháp.
Để điều tra về hành vi chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy và mua.